Tại nhà Quốc hội, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân đã tiếp đoàn đại biểu Ủy ban Y tế Hạ viện Cộng hòa Séc.
Do ngài Vojtech Filip, Phó Chủ tịch Hạ viện Cộng hòa Séc, Chủ tịch Đảng Cộng sản Séc Morava.
Làm trưởng đoàn nhân chuyến thăm và làm việc tại Việt Nam.
Tại buổi tiếp, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân chúc mừng ngài Vojtech Filip đã tái đắc cử Phó Chủ tịch Hạ viện.
Chủ tịch Quốc hội cho rằng kim ngạch thương mại hai chiều năm 2018 đạt 307 triệu đô la Mỹ.
Nhưng còn khiêm tốn và đề nghị hai bên cùng tiếp tục tăng cường hợp tác nhiều hơn trên các lĩnh vực.
Bên cạnh đó, Chủ tịch Quốc hội mong muốn Quốc hội Việt Nam với Nghị viện Séc tiếp tục được củng cố.
Và phát triển tốt đẹp với việc trao đổi nhiều đoàn, trao đổi kinh nghiệm hoạt động nghị viện.
Và phối hợp, ủng hộ lẫn nhau tại các diễn đàn nghị viện đa phương.
Phó Chủ tịch Hạ viện Séc Vojtech Filip cho biết, Cộng hòa Séc luôn tin tưởng vào sự ủng hộ của Việt Nam.
Tại các diễn đàn quốc tế và khu vực Đông Nam Á.
Phó Chủ tịch Hạ viện Séc nhấn mạnh, cộng đồng Việt Nam là cộng đồng người nước ngoài lớn thứ hai tại Séc.
Đóng góp vào việc tăng cường quan hệ hữu nghị truyền thống và hợp tác nhiều mặt giữa hai nước.
Đồng thời mong muốn lãnh đạo Quốc hội tiếp tục tạo điều kiện để các ủy ban trao đổi kinh nghiệm.
Góp phần tăng cường quan hệ giữa các cơ quan lập pháp Séc và Việt Nam.
Cũng trong chiều nay, Chủ tịch Thường trực Quốc hội Tòng Thị Phóng cũng đã có buổi tiếp và hội đàm.
Với ngài Vojtech Filip, Phó Chủ tịch Hạ viện Cộng hòa Séc, Chủ tịch Đảng Cộng sản Séc Morava.